Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sơn La, từ đầu năm đến nay trên địa bàn ghi nhận 79.875 ca mắc COVID-19.
Đặc biệt trong tuần qua, mỗi ngày có thêm gần 5.000 F dẫn đến quá tải cục bộ tại một số cơ sở y tế.
Được biết, ngoài hơn 41.000 người đang cách ly điều trị tại nhà, Sơn La có 969 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và khu điều trị F0.
Về trang thiết bị xét nghiệm, toàn tỉnh Sơn La hiện có 7 hệ thống xét nghiệm PCR tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và các bệnh viện: Đa khoa tỉnh, Đa khoa Thảo Nguyên, huyện Mộc Châu, Đa khoa huyện Phù Yên, Đa khoa Cuộc Sống, Đa khoa Mộc Châu, Đa khoa huyện Sông Mã.
Trong đó, ba đơn vị được phép.
Nghiệm khẳng định là Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và Bệnh viện Đa khoa Thảo Nguyên.
Tuy nhiên, trang thiết bị điều trị của các cơ sở y tế hiện nay chỉ cơ bản đáp ứng đủ nhu cầu khám chữa bệnh thông thường.
Để điều trị bệnh nhân COVID-19, phải thành lập các cơ sở thu dung điều trị riêng với trang thiết bị y tế thiết yếu theo quy định của Bộ Y tế.
Do vậy, khi dịch bệnh bùng phát trên diện rộng, nhu cầu về trang thiết bị để điều trị cho bệnh nhân COVID-19 tăng cao đột biến, dẫn đến tình trạng quá tải cục bộ tại một số địa bàn trong tỉnh.
Số lượng trang thiết bị y tế hiện có chỉ đáp ứng được công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Về giải pháp khắc phục, theo ông Trần Trọng Hải, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sơn La, các đơn vị trực thuộc đã rà soát nhu cầu trang thiết bị theo định mức quy định của Bộ Y tế.
Chủ động mua sắm đáp ứng nhu cầu tại chỗ bằng nguồn thu sự nghiệp và các nguồn kinh phí hợp pháp khác của đơn vị để đảm bảo kịp thời cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Về việc người dân khi mua thuốc tự điều trị COVID-19 và bộ xét nghiệm SARS-CoV-2, Sở Y tế tỉnh Sơn La khuyến cáo.
Để sử dụng thuốc điều trị COVID-19 an toàn hiệu quả, người dân cần mua và sử dụng theo chỉ dẫn của thầy thuốc.
Người dân không nên lo lắng, tích trữ và tự ý sử dụng thuốc.
Vì việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe do các tác dụng không mong muốn của thuốc gây ra.
Bên cạnh đó, chúng ta không mua và sử dụng các loại test nhanh xét nghiệm COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng được giao bán trên mạng xã hội, gây tốn kém lãng phí.
Tại Quảng Bình, tình hình dịch cũng đang hết sức phức tạp.
Địa phương có số ca mắc F cao tập trung chủ yếu ở địa bàn huyện Bố Trạch.
Thành phố Đồng Hới, huyện Lệ Thủy, thị xã Ba Đồn.
Trước tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn đang diễn biến rất phức tạp.
Số ca mắc mới tăng nhanh, số ca bệnh nặng và tử vong gia tăng.
Để thực hiện tốt công tác theo dõi, quản lý, tiếp nhận điều trị, chăm sóc các ca bệnh.
Ngành y tế Quảng Bình yêu cầu các đơn vị địa phương liên quan cần tăng cường theo dõi.
Quản lý chặt chẽ việc điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo, giải pháp ứng phó với tình hình dịch bệnh trong tình hình mới.
Với phương châm, vaccine được tiêm sớm nhất là vaccine tốt nhất.
Sở Y tế Quảng Bình yêu cầu trung tâm y tế các huyện, thành phố, thị xã.
Phối hợp với chính quyền địa phương cấp xã tích cực tiếp tục ra soát.
Không bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng, nhất là người già, người yếu thế.
Người có bệnh nền nặng để tiến hành tiêm ngay loại vaccine đang có và đúng hướng dẫn của Bộ Y tế. Đồng thời ngành y tế.
Tổ chức tiêm liều bổ sung nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm đủ liều vaccine cho đối tượng từ 12 tuổi trở lên, khẩn trương chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện thống kê.
Lập danh sách đối tượng trẻ từ 5 đến 11 tuổi để khi có vaccine Bộ Y tế cấp về.
Thì kịp thời triển khai tiêm ngay cho nhóm đối tượng này.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả, ngành y tế Quảng Bình cũng yêu cầu các địa phương.
Và đơn vị liên quan cần tăng cường hơn nữa việc quản lý theo dõi f không có triệu chứng.
Hoặc mức độ nhẹ tại nhà, nơi lưu trú nhằm giảm quá tải cho tuyến trên.
Chủ động tham mưu cho cấp trên để có phương án thiết lập thêm khu cách ly điều trị f tại địa bàn.
Trong tình huống ca bệnh tiếp tục tăng cao.
Cùng với việc duy trì công tác khám chữa bệnh thường quy tại bệnh viện.
Các đơn vị cơ sở y tế trực thuộc cần tăng cường hội chẩn bệnh viện.
Và tập trung cán bộ có trình độ chuyên môn phù hợp để xử lý trường hợp bệnh nhân nặng.
Có bệnh nền, chuẩn bị đầy đủ về người và cơ sở vật chất trang thiết bị.
Sẵn sàng tiếp nhận điều trị chăm sóc trường hợp F thuộc tầng 2 trên địa bàn.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Sở Y tế Quảng Bình cũng đã đề nghị người dân tăng cường hơn nữa ý thức bảo vệ mình.
Gia đình và cộng đồng thực hiện các biện pháp theo dõi sức khỏe.
Chăm sóc người mắc covid mười chín theo quy định hướng dẫn.
Thưa quý vị và các bạn, với nhu cầu muốn mua 2.700 que thử Covid-19 giá rẻ.
Một bị hại trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Đã chuyển luôn số tiền gần 150 triệu đồng cho một đối tượng lừa đảo.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa truy xét và bắt giữ Đặng Đức Trọng, 29 tuổi, trú tại thành phố Hà Nội.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mua bán que thử COVID-19 trên mạng xã hội.
Cụ thể, từ đầu tháng 2, thông qua một tài khoản Facebook ảo có tên là.
Chuyên hàng Trung Quốc, một nữ bị hại.
Trú phường Thanh Khê Tây đã liên lạc và chuyển tiền để mua được que thử Covid-19 giá rẻ.
Khi chuyển tiền thành công, đối tượng cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Qua xác lập chuyên án, công an quận Thanh Khê gặp nhiều khó khăn để xác định danh tính của thủ phạm.
Vì mọi hoạt động giao dịch đều diễn ra trên mạng internet.
Đến ngày 12 tháng 3, các trinh sát xác định và triệu tập Đặng Đức Trọng để làm việc.
Qua đấu tranh, Trọng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Do nợ nần và thiếu tiền tiêu xài, Trọng đã lập tài khoản Facebook ảo.
Đăng thông tin giả mạo về việc bán que thử COVID-19 giá rẻ.
Nhưng thực chất là không có mà chỉ để chiếm đoạt tài sản.
Cùng với thủ đoạn trên, Trọng đã lừa một thanh niên tại Hà Nội với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Ngày 13 tháng 3, Trung Quốc ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới tăng chưa từng có kể từ đầu năm.

Đợt bùng phát mới ở Trung Quốc chủ yếu liên quan đến biến chủng Omicron.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc vào hôm 13 tháng 3 cho biết.
Nước này vừa ghi nhận thêm 3.393 ca Covid-19 mới sau 24 giờ.
Đây là mức tăng số ca nhiễm COVID-19 trong ngày cao nhất ở Trung Quốc kể từ tháng 2 năm 2020.
Số ca nhiễm COVID-19 tăng nhanh ở nhiều nơi khiến Trung Quốc phải phong tỏa thường xuyên.
Thành phố công nghiệp với 9 triệu dân ở tỉnh Cát Lâm từ hôm 11 tháng 3.
Hàng trăm khu dân cư sống ở một số thành phố khác thuộc tỉnh Cát Lâm cũng bị phong tỏa.
Thượng Hải, thành phố đông dân nhất Trung Quốc đã phải đóng cửa các trường học.
Zhang Yan, quan chức y tế tỉnh Cát Lâm nhận xét.
Đợt bùng phát mới cho thấy khả năng lây lan của biến chủng Omicron vốn rất nhanh chóng và khó phát hiện trong giai đoạn đầu.
Theo ông Giang, phản ứng của chính quyền một số địa phương ở Trung Quốc trong đợt dịch này là chưa đủ quyết liệt.
Nhiều nơi chưa hiểu đúng khả năng lây lan của biến chủng Omicron.
Dẫn đến các biện pháp phòng chống không chính xác.
Giám đốc Ủy ban Y tế thành phố Trường Xuân bị cách chức vào hôm 12 tháng 3.
Jin Trung Hai, bí thư tỉnh ủy Cát Lâm, đã kêu gọi chính quyền nỗ lực hết sức để đẩy lùi dịch bệnh.
Đảm bảo nguồn cung thực phẩm cho những khu vực bị phong tỏa và trừng phạt mạnh tay những trường hợp cố tình che giấu dịch bệnh.
Theo SCMP, ít nhất 20 tỉnh thành phố Trung Quốc đã ghi nhận các trường hợp nhiễm COVID-19 gia tăng.
Đây là đợt bùng phát COVID-19 lớn nhất ở Trung Quốc.
Kể từ sau ổ dịch thành phố Vũ Hán.
Phó Thủ tướng Tôn Xuân Lan, người đang lãnh đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Cho rằng đợt bùng phát mới ở nước này là phức tạp và nghiêm trọng.
Từ năm 2019, Trung Quốc kiên trì áp dụng chiến lược không Covid bằng các lệnh biện pháp kiểm dịch nghiêm ngặt.
Trung Quốc hiện có thể là quốc gia duy nhất còn theo đuổi chiến lược này.
Tuy nhiên, trong cuộc họp Quốc hội tuần trước, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết.
Nước này sẽ có một số thay đổi trong biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Để đảm bảo hiệu quả trong tình hình mới.
Cũng do bùng phát đợt dịch mới mà mới đây, Thâm Quyến, trung tâm công nghệ lớn với 17 triệu dân của Trung Quốc đã bị phong tỏa.
Chính quyền địa phương cho biết lệnh phong tỏa được ban ra sau khi nhà chức trách phát hiện 66 ca mắc COVID-19 mới.
Trước đó, Thâm Quyến đã đóng cửa khu vực trung tâm kinh tế của thành phố.
Dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ, hoạt động không thiết yếu, đồng thời khuyến cáo người dân ở trong nhà.
Trung Quốc báo cáo 3.393 ca mắc COVID-19 mới.
Trong ngày 13 tháng 3, cao hơn hai lần con số của ngày trước đó.
Gần 19 tỉnh thành Trung Quốc đang đối mặt với đợt bùng phát dịch của các biến chủng Omicron và Delta.
Thành phố Cát Lâm, tỉnh Cát Lâm đã bị phong tỏa một phần, một quan chức công bố hôm 13 tháng 3.
Thành phố Trường Xuân, tỉnh Cát Lâm bị phong tỏa từ ngày 11 tháng 3.
Các trường học ở Thượng Hải cũng phải đóng cửa.
Tuy nhiên, đợt bùng phát mới nhất được thúc đẩy bởi biến chủng Omicron.
Và sự gia tăng đột biến trong các ca nhiễm không có triệu chứng đang thách thức cách tiếp cận này.
Cùng với Hồng Kông, Trung Quốc đại lục là nơi hiếm hoi còn theo đuổi chính sách Zero Covid.
Tính đến ngày 13 tháng 3, Trung Quốc đã ghi nhận tổng cộng 115.466 ca mắc và 4.636 ca tử vong.
Cùng với Trung Quốc, tình hình dịch bệnh tại Hàn Quốc cũng không mấy khả quan.
Khi theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh, ngày 13 tháng 3, nước này ghi nhận 350.190 ca mắc COVID-19.
Bao gồm 350.157 ca cộng đồng.
Ngoài ra, 251 bệnh nhân COVID-19 đã tử vong trong 24 giờ qua.
Tỷ lệ tử vong do Covid-19 ở Hàn Quốc hiện là
Trước đó, ngày 12 tháng 3, Hàn Quốc báo cáo 383.664 ca mắc COVID-19.
Số ca mắc COVID-19 tại Hàn Quốc vượt quá 300.000 ca một ngày lần đầu tiên vào ngày 9 tháng 3.
Đây là thời điểm được đánh giá là đỉnh dịch trong đợt bùng phát COVID-19 do biến thể Omicron gây ra.
Hãng tin Yonhap cho biết, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc quyết định gia hạn hoạt động tư vấn về các chuyến đi nước ngoài thêm một tháng.
Đến ngày 13 tháng 4, giữa tình hình dịch tễ bất lợi trong nước và sự lây lan của biến chủng Omicron trên toàn cầu.
Đồng thời, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc tin rằng đây là lần gia hạn cuối cùng của khuyến nghị được ban hành lần đầu cách đây 2 năm.
Tính đến ngày 13 tháng 3, tổng số ca mắc COVID-19 tại Hàn Quốc là 6 556.400.
Và tổng số ca tử vong là 10.
Trong tuần kết thúc vào ngày 6 tháng 3, Hàn Quốc báo cáo 29.678 ca mắc COVID-19 trên 1 triệu người.
Cao nhất trong số 9 quốc gia gần đây ghi nhận số ca mắc COVID-19 khủng hoặc vượt qua đỉnh dịch như Mỹ, Anh, Nhật Bản, New Zealand và Singapore.
Các chuyên gia y tế dự đoán số bệnh nhân COVID-19 trở nặng có khả năng tăng đột biến vào cuối tháng 3 hoặc đầu tháng 4.
Dù chính quyền Seoul trấn an rằng hệ thống chăm sóc sức khỏe hiện tại vẫn đủ sức điều trị.
Cho 2.500 bệnh nhân COVID-19 nghiêm trọng, nhưng các chuyên gia lo ngại về khả năng thiếu hụt giường bệnh.
Quý vị và các bạn thân mến, giữa làn sóng Omicron, Hàn Quốc tập trung điều trị các trường hợp mắc Covid-19 nặng và ngăn chặn các trường hợp tử vong.
Cũng như kết thúc chương trình truy vết nghiêm ngặt. Tuy nhiên, kết quả vẫn không mấy khả quan.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào.
Và hẹn gặp lại.